Trong tổng số 157.088 người trở về từ 19 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Bộ Y tế đã ghi nhận tỷ lệ dương tính với SARS-CoV-2 là 0,6.
Số liệu trên được thống kê trong báo cáo tình hình dịch và kết quả triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 ngày 7 tháng 10 của Bộ Y tế.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 10 đến nay đã có 39 tỉnh ghi nhận 157.088 người trở về địa phương.
Bộ Y tế ghi nhận 1.007 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bộ Y tế cho hay tại Việt Nam dịch Covid vẫn đang được kiểm soát và có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong 2 tuần qua, số ca mắc cộng đồng và tử vong liên tiếp giảm.
Một số tỉnh nới lỏng giãn cách: Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Đang có di biến động dân cư lớn do người dân trở về quê từ các địa phương khác.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng trong những ngày tới đòi hỏi ngành y tế ca cấp.
Tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt để giám sát, phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Với tinh thần không được chủ quan lơ là.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Di biến động dân cư, quản lý chặt chẽ công dân khi ra vào địa bàn.
Khi có nguy cơ người đang lưu trú, làm việc tại các địa phương doanh nghiệp.
Như lái xe, phụ đường dài, liên tỉnh, người làm việc ngoài tỉnh về địa phương lưu trú.
Người lưu trú ngoài tỉnh về địa phương làm việc để có các biện pháp quản lý phù hợp.
Khai báo y tế thường xuyên, xét nghiệm định kỳ để tiếp tục thực hiện các giải pháp kiểm soát dịch bệnh.
Đồng thời đảm bảo người dân có nhu cầu cấp thiết, chính đáng được đưa đón về an toàn chú đáo.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh thành phố phải bố trí phương tiện vận chuyển an toàn.
Với những người không có phương tiện hoặc người già, phụ nữ có thai, trẻ em có nhu cầu.
Các địa phương dọc đường đi có trách nhiệm đối phó đảm bảo an toàn giao thông thông suốt.
Có sự hỗ trợ nếu người dân thực sự cần thiết.